Thời gian gần đây, người dân ngày càng tin tưởng hơn vào chất lượng khám chữa bệnh ở các tuyến y tế cơ sở.
Và các trạm y tế xã ở tỉnh Phú Yên đang trở thành điểm đến tin cậy cho người bệnh.
Đây cũng là kết quả nỗ lực lớn của ngành y tế Phú Yên, nhất là thực hiện hiệu quả mô hình phòng khám bác sĩ gia đình.
Theo đề án giảm tải bệnh viện của Bộ Y tế.
Trạm y tế xã Hòa Trị, huyện Phú Hòa, nơi thí điểm mô hình phòng khám bác sĩ gia đình của tỉnh Phú Yên.
Trung bình mỗi ngày, trạm có trên 300 bệnh nhân đến đăng ký khám chữa bệnh với trang thiết bị khá hiện đại.
Từ mô hình này, năm 2018, Sở Y tế tỉnh Phú Yên nhân rộng ra 8 trạm y tế khác tại nhiều địa phương. Và nói chung khám ở đây, bác sĩ y sĩ ở đây thì tận tình chu đáo lắm, hướng dẫn cụ thể cho mình sử dụng thuốc và hướng dẫn cụ thể cho mình cái phương pháp, cái cách phòng trừ bệnh cũng như bảo vệ sức khỏe của mình. Bác sĩ là hỏi thăm theo dõi cứ hàng tháng là tôi là xét nghiệm, cứ tháng là xét nghiệm, là cô Duyên xét nghiệm. Cho nên là tháng nào thí dụ nó thấy nó có lên thì cô Duyên nói bây giờ lên là phải kiêng, thấp thì phải ăn cái gì thêm.
Không chỉ khám sức khỏe cho bệnh nhân khi có nhu cầu, mỗi trạm y tế còn lập hồ sơ theo dõi sức khỏe thường xuyên.
cho từ 200 đến 600 người dân trong xã. Đây cũng là ưu điểm lớn nhất của mô hình phòng khám bác sĩ gia đình.
Đến nay thì chúng tôi đã có là 8 trạm y tế hoạt động theo nguyên lý y học gia đình và 2 phòng khám bác sĩ gia đình là tuyến huyện.
Theo kế hoạch thì đến năm 2020 thì trên địa bàn tỉnh Phú Yên có ít nhất là 8 trung tâm y tế huyện sẽ triển khai được phòng khám bác sĩ gia đình.
Và ít nhất là 80% trạm y tế xã thì cũng sẽ hoạt động theo nguyên lý y học gia đình và ít nhất là 10 phòng khám bác sĩ gia đình tư nhân.
Ở Việt Nam có rất nhiều chương trình dự án trong lĩnh vực y tế, chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Nhưng muốn thực hiện hiệu quả phải thông qua hệ thống y tế cơ sở.
Vì vậy, trong điều kiện cơ sở vật chất.
Môi trường làm việc còn nhiều khó khăn, nhiệm vụ của đội ngũ y bác sĩ tuyến cơ sở rất nặng nề.
Đòi hỏi phải nỗ lực hết mình, chuẩn mực về đạo đức vì sức khỏe cộng đồng.